Chiều tối ngày 30 Tết, Hà Nội đổ mưa rào nhưng cho đến gần giao thừa thì trời tạnh ráo.
Hàng ngàn người đã đổ về khu vực Hồ Gươm và các điểm bắn pháo hoa để đón chờ màn pháo hoa trong thời khắc chuyển giao năm cũ sang năm mới.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng ngàn người dân đã đổ về đường hoa Nguyễn Huệ để chiêm ngưỡng màn bắn pháo hoa chào đón thời khắc giao thừa.
Trong năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có đến 7 điểm bắn pháo hoa trong đêm giao thừa mừng xuân Canh Tý.
Ngoài ra còn có 5 điểm bắn pháo hoa tầm thấp.
Đêm giao thừa, thời tiết tại thành phố biển Nha Trang rất lý tưởng.
Ước tính có gần 5 vạn người, trong đó có hàng ngàn du khách nước ngoài đã tập trung tại khu vực quảng trường mùng 2 tháng 4 và dọc bãi biển trung tâm thành phố Nha Trang, chiêm ngưỡng màn pháo hoa tầm thấp chào năm mới.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức bắn pháo hoa tại quảng trường Ngọ Môn và khu vực cầu ngói Thanh Toàn phục vụ cho người dân chào đón năm mới.
Rất nhiều hoạt động cũng đã được tổ chức như chương trình nghệ thuật tại sân khấu bia quốc học hay.
Tại tuyến phố đi bộ, cầu đi bộ trên sông Hương.
Hòa trong không khí vui tươi nhộn nhịp chào đón năm mới, trong khi mọi người đổ ra đường để chờ đợi thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Thì những cán bộ chiến sĩ lực lượng công an các địa phương trên cả nước cũng có mặt trên mọi nẻo đường.
Trong từng ngõ xóm, tuần tra canh gác, đảm bảo cho người dân trên địa bàn có một đêm giao thừa an toàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân đón giao thừa.
An toàn, ngay từ rất sớm, lực lượng công an Hà Nội, công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức ứng trực 100% quân số.
Đặc biệt là tại những khu vực diễn ra hoạt động bắn pháo hoa.
Điểm vui chơi tập trung đông người, lễ hội lớn.
Tại thành phố biển Nha Trang, Khánh Hòa, do chủ động trong phương án đứng chốt kết hợp với tuần tra kiểm soát phòng ngừa các vi phạm về giao thông và phạm pháp hình sự.
Nên tình hình an ninh trật tự được giữ vững tuyệt đối, an toàn giao thông luôn được đảm bảo, không xảy ra ùn tắc cục bộ.
Còn tại Hà Nam, lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 huy động 100% quân số.
Cắm chốt phân làn phân luồng, đảm bảo cho giao thông không bị ùn tắc.
Lực lượng công an đã đảm bảo cho mọi người dân trên cả nước chào đón năm mới bình yên, hạnh phúc.
Ngay trong đêm ngày 30 Tết, tại các chốt công tác trên đường mùng 2 tháng 9 thuộc địa bàn quận Hải Châu.
Lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện các đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và pháo nổ.
Tại chốt công tác trên đường mùng 2 tháng 9 giao với Lê Quý Đôn thuộc địa bàn phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Tổ công tác số 3 của lực lượng 911 công an thành phố tiến hành dừng và kiểm tra Trần Văn Tuấn.
Chở theo Trần Hữu Hưng, phát hiện trên người Hưng có một.
Gói ma túy tổng hợp dạng đá và một dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá.
Qua kiểm tra nhanh, cả hai đều dương tính với ma túy.
Cùng thời điểm này, tại chốt công tác đường mùng 2 tháng 9 giao với Duy Tân.
Lực lượng công an phát hiện một nhóm thanh niên có tàng trữ nhiều pháo tròn.
Các thanh niên thừa nhận đã mua loại pháo trên từ một người không rõ lai lịch.
Vào đêm qua khoảng từ 18 giờ cho đến 20 giờ, tại một số tỉnh đã xảy ra mưa lớn và gió lốc.
Thậm chí là có cả mưa đá.
Một số tỉnh bước đầu đã ghi nhận có thiệt hại.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương cùng với người dân khắc phục hậu quả, hạn chế thiệt hại.
Theo thống kê sơ bộ, tính đến 23 h ngày 30 Tết.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã có tới gần 1.500 hộ bị thiệt hại do mưa đá.
Trong đó chủ yếu tại các huyện Ngân Sơn, Chợ Mới, Bạch Thông.
Tại tỉnh Quảng Ninh có mưa rào rải rác ở các địa phương.
Đặc biệt là tại khu vực trung tâm phường Đông Triều.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh có mưa rào rất to từ 22 h.
Và đã xảy ra hiện tượng mưa đá kéo dài hơn 20 phút.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động giao thông đi lại của các phương tiện và người dân.
Tại Cao Bằng, nhiều nơi cũng đã xảy ra mưa lớn, lốc xoáy và mưa đá gây thiệt hại.
Thống kê sơ bộ, nhiều ngôi nhà đã bị tốc mái, thủng mái, một số ô tô bị vỡ kính.
Ngay trong đêm, các lực lượng chức năng đã khẩn trương có mặt tại địa bàn.
Để phối hợp với người dân thống kê thiệt hại, khắc phục hậu quả.
Triển khai công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra.
Cục Hàng không Việt Nam đã ký ban hành chỉ thị về việc phòng chống dịch bệnh này.
Trong hoạt động hàng không tại Việt Nam.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu phòng vận tải hàng không triển khai thủ tục.
Hủy toàn bộ các giấy phép bay đã cấp.
đồng thời không cấp
Không cấp phép bay mới cho các hãng hàng không Việt Nam.
Và các hãng ngoài khai thác các chuyến bay giữa Việt Nam và thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không được yêu cầu chủ động liên lạc.
Với các cơ quan chức năng của cảng hàng không quốc tế Thiên Hà, Vũ Hán.
Để xây dựng các phương án giải tỏa khách đã mua vé trên các chuyến bay vừa bị hủy.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh.
Phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.